Nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án mỏ cát lậu lớn nhất tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với Phùng Mỹ Luông, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại dịch vụ Mỹ Luông về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên. Theo cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Phùng Mỹ Luông đã thỏa thuận chi tiền cho Lê Quang Bình.
Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng giám đốc Công ty Trung Hậu 68 để được khai thác cát trái phép tại mỏ của công ty Trung Hậu 68.
Bước đầu xác định Phùng Mỹ Luông khai thác và bán trái phép 197.112 mét khối cát, thu lợi bất chính hơn 19,7 tỷ đồng.
Đây là diễn biến mới nhất liên quan đến vụ vi phạm quy định về thăm dò, khai thác tài nguyên, đưa nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, in phát hành mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại công ty Trung Hậu 68, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang và các đơn vị có liên quan.
Cũng trong vụ án trên, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố hơn 10 bị can.
Trong đó có Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang Trần Anh Thư, Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh.
Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Trung Hậu 68.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một nhóm đối tượng chuyên chế tạo, mua bán, tàng trữ vũ khí quân dụng.
Bắt giữ hai đối tượng là Hoàng Đình Nam, trú tại Iaka, tỉnh Đắk Lắk và Hoàng Văn Vũ, trú tại quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do cần tiền để trang trải cuộc sống.
Nên đã nảy sinh ý định chế tạo các loại súng quân dụng, sau đó giao bán trên các trang mạng xã hội.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Nam đã chế tạo và mua bán được 13 khẩu súng các loại.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã cử một tổ công tác ra thành phố Hải Phòng và bắt giữ thành công đối tượng Vũ.
Bước đầu Vũ khai nhận đã lên mạng xã hội tìm mua hai khẩu súng của Nam để bán lại kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 9 khẩu súng, hơn 850 viên đạn các loại, 50 triệu đồng và nhiều dụng cụ cơ khí, máy tiện dùng để chế tạo súng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa phối hợp cùng với công an xã Vĩnh Hành điều tra xác minh làm rõ vụ người dân báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà trộm 300 triệu đồng gây hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút ngày 29 tháng 9, bà Trương Thị Mỹ Chi, trú tại xã Vĩnh Hành, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cùng con trai đến công an xã Vĩnh Hành trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm số tiền 300 triệu đồng để trong tủ.
Qua công tác khám nghiệm điều tra, lực lượng công an nhận định không xảy ra vụ trộm nào và tiến hành mời bà Chi về trụ sở làm việc.
Trước những chứng cứ, tài liệu thu thập được, bà Chi đã thừa nhận số tiền trên.
Bà đã mua vàng và chi tiêu hàng ngày, chỉ còn 64 triệu đồng tiền mặt.
Khi mẹ ruột đề nghị lấy số tiền để xây nhà mới, bà Chi muốn giữ số tiền trên nên đã báo tin giả là bị mất trộm.
Ngày 6 tháng 10, Chủ tịch UBND xã Vĩnh Hành ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 2,5 triệu đồng đối với bà Chi về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan, tổ chức có thẩm quyền.
Lạng lách trên đường phố, thông chốt kiểm soát, đâm bị thương cán bộ công an.
Một thanh niên vừa bị tổ công tác thuộc công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương khống chế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Đức Hiếu, chú phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Trước đó, hồi 21 h 30 phút ngày 7 tháng 10, tổ công tác 151 thuộc Công an thành phố Hải Dương làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại đường Trường Chinh thuộc phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Thì phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 34 B4.
Không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ nhanh đi từ hướng vòng xuyến về phía chốt kiểm soát.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hải Dương đã ra tín hiệu yêu cầu đối tượng dừng xe để kiểm tra, đo nồng độ cồn.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy về phía trước và đâm thẳng vào người đồng chí Trung tá Đặng Xuân Hoàn.
Làm đồng chí Hoàn bị thương, phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Kết quả kiểm tra nồng độ cồn của Nguyễn Đức Hiếu là 0,375 mg trên một lít khí thở.
Nhằm tiếp tục triển khai đồng bộ các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phục vụ xây dựng tỉnh an toàn giao thông.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã mở đợt cao điểm tổng kiểm soát các phương tiện đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Huy động toàn lực lượng cảnh sát giao thông trực tiếp tham gia tuần tra kiểm soát trên các tuyến.
Trong đó yêu cầu đồng chí trưởng phòng.
Trưởng công an cấp huyện và cấp phó phải trực tiếp tham gia chỉ đạo trên tuyến.
Đợt cao điểm diễn ra từ ngày 4 tháng 10 năm 2023 đến hết ngày 15 tháng 2 năm 2024.
Công an tỉnh Bắc Ninh bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm khép kín 24 trên 24 giờ trên các tuyến giao thông.
Tập trung các tuyến quốc lộ 18 cũ và mới, quốc lộ 38, 1A, 17, các tuyến tỉnh lộ, đường nội thành, nội thị.
Tập trung kiểm tra xử lý tất cả người và phương tiện tham gia giao thông trên đường bộ.
Tăng cường xử lý nghiêm tất cả các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đặc biệt là vi phạm nồng độ cồn, không để tái diễn tình trạng xe cơi nới thành thùng quá khổ quá tải.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo kế hoạch tổng kiểm soát của giám đốc công an tỉnh, lãnh đạo công an phố Bắc Ninh đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông cùng toàn thể lực lượng cảnh sát khác tổ chức 2 ca tuần tra kiểm soát tất cả các phương tiện giao thông trên đường với phương châm là không có vùng cấm mà không ngoại lệ, xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm liên quan đến trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là kiểm tra các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tại chốt kiểm tra nồng độ cồn đường Ngô Gia Tự, phường Vũ Ninh, thành phố Bắc Ninh.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố đã xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Thì hôm nay liên hoan công ty thì em cũng hơi quá chén một tí. Vừa ngày mùng 4 tháng 10. Thì.
Sau việc này tất nhiên là em.
Rút ra kinh nghiệm rồi. Đảm bảo Kinh nghiệm như nào? Là không uống rượu bia khi tham gia giao thông. tăng cường Trật tự an toàn giao thông.
Biệt có trường hợp không chỉ vi phạm nồng độ cồn mà còn có hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là những hình ảnh phóng viên chương trình ghi lại tại khu vực tuyến đường tỉnh lộ 279.
Thuộc địa phận phường Nhân Hòa, thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tổ công tác tuần tra kiểm soát giao thông công an thị xã Quế Võ tiến hành dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
đối với nguyễn văn đức sinh năm một nghìn chín trăm tám
1981 cho kết quả 0,594 mg trên một lít khí thở.
Trong quá trình lập biên bản, Đức đã lăng mạ, xúc phạm, dùng mũ cối đe dọa và đẩy ngã một đồng chí trong tổ công tác.
Công an thị xã Quế Võ đã ra quyết định tạm giữ hình sự Đức về hành vi chống người thi hành công vụ để tiếp tục điều tra xử lý.
Và tổ công tác, tổ điều tra yêu cầu em dừng lại thì em có dừng lại, em thổi nồng độ cồn ạ. Sau đó có một đồng chí công an.
Cứ dùng máy quay là em cũng không hiểu về vấn đề.
Em cũng không hiểu luật này nọ thì em xúc phạm đến đồng chí đó.
Và em có dùng tay đẩy vào vai bạn đó và rơi điện thoại và bạn đấy đó bị ngã.
Trong 2 ngày đầu ra quân thực hiện đợt cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã tổng kiểm tra hơn 11.000 phương tiện.
Tạm giữ 305 phương tiện, lập biên bản xử lý gần 400 trường hợp, trong đó 256 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ba trường hợp vi phạm tốc độ, 8 trường hợp quá tải, quá khổ, cơi nới.
Thời gian tới, Công an tỉnh sẽ tiếp tục bố trí lực lượng tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông và không có trường hợp ngoại lệ.
Người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm khi tham gia giao thông, đồng thời tích cực tuyên truyền người thân, gia đình.
Chấp hành các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông, từ đó góp phần xây dựng văn hóa giao thông an toàn, văn minh.
Vào rạng sáng nay 8 tháng 10, một căn nhà đồng thời là xưởng gia công đồ nhựa.
Nằm trong hẻm quốc lộ 1 phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm xảy ra cháy.
Vụ hỏa hoạn này đã khiến cho một hàng xóm nhà kế bên bị tử vong do ngạt khói.
Thông tin ban đầu vào khoảng 2 giờ 30 phút rạng sáng, người dân hốt hoảng khi phát hiện liền hô hoán cho mọi người trong xóm.
Lúc này ngọn lửa đã bùng phát mạnh và bốc lên cao, liền gọi 114 báo cháy.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã điều nhiều.
Cán bộ chiến sĩ và phương tiện tới ứng cứu và dập lửa.
Tới hiện trường, tổ cứu hộ đã đưa được một nạn nhân ở nhà kế bên ra ngoài rồi tiến hành hô hấp, nhưng nạn nhân đã tử vong.
Tổ chữa cháy đã chia làm nhiều mũi phun nước vào làm mát.
Hơn 10 phút sau ngọn lửa đã được dập tắt, bảo vệ được các nhà dân liền kề.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lưu Sinh Diễn, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Ninh, xã Tư Mại,
Và đối tượng Lê Xuân Bách, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 213D, tổ 19 Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.